Chiều ngày 17 tháng 5, trao đổi về những hiện tượng gần đây như hiện tượng sư Thích Minh Tuệ hay phát ngôn của Thượng tọa Thích Chân Quang.
Tiến sĩ Hoàng Văn Trung, trưởng phòng nghiên cứu lý luận và chính sách tôn giáo, Viện Nghiên cứu Tôn giáo lo ngại.
Nhiều người chưa thực sự hiểu về giáo pháp của Phật một cách đúng đắn và sâu sắc.
Cụ thể liên quan đến phát ngôn của Thượng tọa Thích Trân Quang, tiến sĩ Trung cho rằng.
Thầy Thích Trân Quang hơi có sự lạm dụng và đã đi quá xa, cần cẩn trọng hơn.
Tiến sĩ Hoàng Văn Trung nói.
Thầy Thích Trân Quang nói rằng biểu hiện như vậy là nghiệp báo, nhân này dẫn đến kết quả kia kiểu 1-1.
Chúng ta không thể biết chắc điều đó được, dựa vào đâu để kiểm chứng được.
Trong kinh Phật có hướng dẫn cụ thể vậy đâu mà nói.
Là người có uy tín mà nói như vậy, ảnh hưởng đến cộng đồng xã hội và Phật tử là không nên.
Riêng về trường hợp của sư thầy Thích Minh Tuệ, tiến sĩ Hoàng Văn Trung có bình luận về văn bản mới gần đây của giáo hội.
Theo ông, giáo hội chỉ nên lên tiếng khi người ta nhận nhầm ông ấy.
Với một tu sĩ trong hệ thống mà giáo hội quản lý.
Hoặc từ trường hợp này mà người quay phim chụp ảnh đưa ra thông điệp trái chiều.
Mà ảnh hưởng đến dư luận xã hội mới cần phải lên tiếng.
Tiến sĩ Trung bày tỏ, miễn là người ta tin vào tu hành theo đạo Phật giáo.
Thì người ta có quyền của người ta, không nhất thiết phải có chứng nhận của giáo hội Phật giáo.
Thì ông ấy mới là tu sĩ Phật giáo. Phật giáo không phải của riêng ai.
Tiến sĩ Trung cũng cho rằng bản thân ông Minh Tuệ phải chịu trách nhiệm về những việc làm của mình.
Chưa cần đến mức phải bên ngoài can thiệp sâu như thế.
Thậm chí ông ấy thân nhân như thế nào, xuất phát như thế nào là câu chuyện riêng tư.
Và không được phép đem những câu chuyện đó để tấn công ông ấy với cuộc sống hiện tại.
Ông Trung nói, theo tôi, văn bản của giáo hội cần phải có sự nhìn nhận khách quan.
Giữ khoảng cách tốt hơn một chút.
Những vấn đề liên quan đến dư luận, giáo hội phải liên tục giữ gìn.
Và chấn chỉnh hình ảnh của tăng sĩ trong giáo hội của mình.
Tiến sĩ Hoàng Văn Trung cũng nhìn nhận về thực tế.
Hiện nay, nhiều người chưa thực sự hiểu về giáo pháp của Phật một cách đúng đắn và sâu sắc.
Nhiều người hiện nay có xu hướng dựa vào tha lực.
Tức là dựa vào ban phát quyền năng từ bên ngoài của mình.
Kể cả quyền năng để hiểu về kinh Phật, quyền năng để đạt được hiệu quả của tu hành.
Thành ra cứ thấy tăng sư là thổi đồn lên, tìm cách tiếp cận, tìm cách hỗ trợ.
Cúng dường cho Minh Tuệ và nghĩ rằng sẽ nhận lại được phước báo.
Tiến sĩ Trung cũng đưa ra lời khuyên đây là nghiêng về mê tín nhiều hơn là chính tín.
Mê tín lãng phí thời gian và tiền bạc, nên dành thời gian đó để mà đọc kinh.
Tĩnh lại tự tu hành, tĩnh lại để cúng dường cho người thân trong gia đình, bố mẹ mình chẳng hạn.
Theo đó, cho đến hiện tại, chưa có dấu hiệu nào cho thấy thầy Minh Tuệ.
Có điều gì vi phạm pháp luật, đạo đức lẫn giới luật.
Do ông không phải là một thành viên của giáo hội thì việc tu tập theo một tín ngưỡng.
Không vụ lợi, không làm điều gì trái lương tâm và đạo đức là quyền công dân của ông.
Được pháp luật bảo vệ.
Nhưng việc hành trì của ông lại thu hút sự quan tâm của dư luận.
Từ đó đã có sự chia rẽ so sánh của việc tu sĩ Minh Tuệ với những người khác.
Có sự quy chụp và tranh cãi.
Cùng ngày 16 tháng 5 năm 2024, Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Ban Tôn giáo Chính phủ.
Có hai văn bản liên quan đến hành trình tu tập của sư Minh Tuệ.
Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết, qua nắm bắt tình hình bước đầu.
Ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, sinh năm 1981.
Tại xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước đây, ông Thích Minh Tuệ đã ba lần đi bộ theo hình thức thực hành phương pháp tu tập.
Hạ Đầu Đà từ miền Nam ra miền Bắc và ngược lại.
Nhưng không thu hút được sự quan tâm của nhiều người.
Tuy nhiên lần thứ tư này, hành trình của ông Thích Minh Tuệ.
Đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Có thời điểm lên tới hàng trăm người đi theo làm ảnh hưởng.
An ninh trật tự và giao thông trên các địa bàn.
Trong đoàn đi có tín đồ Phật tử, cũng có những người hiếu kỳ.
Và nhóm tiktoker, youtuber quay clip, live stream đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Tạo nên hiện tượng Thích Minh Tuệ, thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội.
Và có nhiều bình luận theo các chiều hướng khác nhau.
Từ thực tế đó, Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị Ban, Phòng Tôn giáo.
Sở Nội vụ các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương quan tâm tham mưu.
Sở Nội vụ báo cáo về Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chỉ đạo các sở.
Ngành chức năng quan tâm khi ông Thích Minh Tuệ tới địa bàn.
Để không xảy ra tình trạng tập trung đông người, từ đó gây cản trở và ảnh hưởng.
Đến an toàn giao thông, gây phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt không để.
Các thế lực xấu lợi dụng, xúi dục, lôi kéo gây mất đoàn kết tôn giáo và vi phạm pháp luật.
Đồng thời, trao đổi với Giáo hội Phật giáo Việt Nam ở địa phương.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử tu học theo đúng chính pháp của Đức Phật.
Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và cách tu hành của mọi người.
Nhưng cần phải đảm bảo việc thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, Ban Tôn giáo Chính phủ cũng lưu ý trong việc thông tin tuyên truyền.
Để quân chúng nhân dân, tăng ni Phật tử và nhân dân hiểu về chính sách tôn trọng tín ngưỡng của tôn giáo.
Về cách thức tu hành của Phật giáo, không cản trở làm ảnh hưởng đến việc tu học của chính pháp.
Cùng với đó, vận động chức sắc, tín đồ, quân chúng nhân dân không tập trung đông người.
Ở nơi công cộng, gây cản trở, ách tắc giao thông và an ninh trật tự trên địa bàn.
Cần phải chủ động cung cấp thông tin, định hướng dư luận, không để các nhóm đối tượng.
Thiếu thiện trí có cơ hội lợi dụng tuyên truyền, kích động gây mất ổn định xã hội.
Trong văn bản của mình cùng ngày, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã đề cập đến những quan ngại.
Về việc những người thiếu thiện trí lợi dụng hình ảnh của sư Minh Tuệ.
Dù theo giáo hội và cả sư Minh Tuệ, ông không nhận mình là nhà sư, chỉ nhận là người học tu.
Tuy nhiên cũng cần phải công bằng và thấu đáo, việc hình ảnh của sư Minh Tuệ được lấy ra so sánh.
Với một số nhà sư gây dư luận bất lợi, khởi nguồn từ những điều không hay về những nhà sư này.
được lan truyền bấy lâu nay.
Giá mà giáo hội cùng với yêu cầu cơ quan chức năng quan tâm và xử lý những người làm mất uy tín giáo hội.
Cũng có văn bản nhận định, đánh giá và chấn chỉnh tình trạng giảng pháp của một số nhà sư gần đây.
Khi giải thích về cúng dường, phước báu, quả báo.
Nhiều ý kiến cho rằng những phát biểu đó có xu hướng dẫn dụ cúng dường, có màu sắc mê tín.
Ngầm ý đe dọa quả báo, dùng những lợi lạc vật chất ở thì tương lai để lôi kéo cúng dường.
Điều đó ảnh hưởng đến sự thanh cao của Phật giáo và ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội.
Uy tín của người tu hành nói chung.
Có thể nêu ra hàng loạt ví dụ rằng liên tục trong một thời gian rất nhiều năm nay.
Có những người trong giáo hội đã giảng pháp và có dấu hiệu lan truyền sự mê tín.
và có dấu hiệu làm cho người khác nghe sợ hãi quả báo.
Nhằm mục đích tăng sự thu hút cúng dường hoặc là dụ công chúng bằng những quyền lợi vật chất.
Giáo hội cũng đã chấn chỉnh những việc mê tín và tư tưởng thực dụng ấy, nhưng hình như là chưa đủ mạnh mẽ.
Có thể có những người có ý đồ xấu luôn luôn muốn làm mất uy tín của giáo hội.
Và ảnh hưởng đến lợi ích của dân tộc và đất nước.
Họ lợi dụng việc học tu khổ hạnh của ông Thích Minh Tuệ.
Nhưng một phần khách quan ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội là do người khác so sánh.
Về việc hành xác, tu khổ hạnh của ông Minh Tuệ với những hình ảnh không hay của một thiểu số nhà sư.
Phật tử, những người mến mộ đạo Phật và những người dân nói chung.
Luôn luôn tôn trọng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng với sự tôn trọng đó, họ có mong muốn và có quyền đòi hỏi xã hội quản lý.
Và chấn chỉnh việc tu hành, luôn luôn đúng pháp giới, ngày càng ít đi những lời giảng pháp.
Có thể khiến cho dân chúng hiểu sai về đạo Phật và giáo hội.
Khi đó sẽ hạn chế được mức thấp nhất việc ai đó lợi dụng hình ảnh sư Minh Tuệ.
Mới đây ngày 17 tháng 5, trên hành trình khuất thực từ Bắc vào Nam.
Ông Thích Minh Tuệ, 43 tuổi, đã dừng chân nghỉ tại một bãi đất trống.
Ở xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Tại đây đông đảo người dân đi theo, vây quanh ông để nghe trò chuyện.
Rất nhiều người đã đến chấp tay vái thầy và cúng dường nước, thức ăn.
Sư ông Thích Minh Tuệ nói.
Con nhận đủ nước để uống, mọi người có tâm là được.
Chứ nhận nhiều nước con sẽ không uống hết.
Nếu có 100 người dân mà mỗi người đều cho một chai nước.
Thì con có 100 chai nước, con sẽ không uống hết và không thể mang theo bên người.
Trước việc có đông đảo người dân đi bộ theo ông.
Trong đó có youtuber, tiktoker chen lấn để quay phim chụp ảnh.
Ông Minh Tuệ cho biết.
Con đi tu hành, đang tập học chứ chưa có thành tựu gì cả.
Con cũng không phải là Phật, là thánh gì cả.
Những người đi quay phim, youtuber, tiktoker con cũng không có quyền đuổi họ.
Nhưng họ đi trước hay đi sau thì đều phải đi thẳng hàng lối.
Chứ đừng chạy lộn xộn, chen lấn.
Hôm qua và hôm nay chạy xô chen lấn nhau quay phim.
Thì cũng không có gì tốt đẹp.
Công an vì mình mà họ cũng mệt, tắc nghẽn giao thông.
Ông Minh Tuệ chia sẻ rằng tên thật của ông là Lê Anh Tú.
Quê của ông ở Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Năm 1994, gia đình chuyển vào tỉnh Gia Lai để sinh sống.
Trước đây ông đã từng có thời gian ngắn vào chùa để tu tập.
Lấy pháp danh là Thích Minh Tuệ, song chưa có duyên ở lại chùa.
Minh có nghĩa là sáng, tuệ là trí tuệ, ý nghĩa của cái tên là con đường soi sáng.
Sau này khi cảm thấy không còn duyên ở chùa.
Con đã ra ngoài và vẫn giữ pháp danh này, ông Tuệ cho biết.
Năm 2017, ông Minh Tuệ bắt đầu đi bộ ở nhiều tỉnh thành.
Khi quyết định bỏ nhà bỏ công việc đang ổn định để đi bộ hành.
Bản thân ông cũng đã suy nghĩ rất kỹ.
Sau đó ông đã xin phép gia đình cho mình đi bộ tu tập theo lời của Phật dạy.
Ông nói thời gian đầu đôi lúc cũng mệt, di chuyển bằng xe khách.
Từ năm 2020 đến nay, ông bộ hành tuyệt đối.
Chỉ di chuyển bằng đường thủy khi phải qua đò qua sông.
Đến nay, ông đặt chân tới gần như khắp mọi miền của đất nước.
Hơn 6 năm qua, ông Minh Tuệ không liên lạc với người thân trong gia đình.
Bởi bản thân ông tụ tập nên không dùng điện thoại.
Do vậy, ông cho biết luôn đặt gia đình ở trong tim.
Luôn nhớ tới công ơn của cha mẹ qua lời cầu nguyện.
Ông cầu nguyện cho cha mẹ được bình an và may mắn.
Con không có tài sản vật chất.
Nhưng còn cho những người thân niềm tin là không bao giờ làm khổ cha mẹ.
Ví dụ như việc để xảy ra vi phạm pháp luật.
Ông Thích Minh Tuệ cho biết, đối với ông, tất cả hành trình đi bộ đều không khó khăn.
Khi di chuyển, nếu tâm mình an lạc, hạnh phúc và vượt qua được những trắc trở.
Thì sẽ cảm thấy không còn bất cứ điều gì trở ngại phía trước nữa.
Hành trình của con là muốn đi bộ hành trọn đời.
Mục đích không nhằm truyền tải điều gì.
Con chỉ muốn thực hành những lời dạy của Đức Phật.
Nhằm giúp hoàn thiện bản thân.
Lúc đi bộ, con luôn ước nguyện cho mọi người khi nào cũng được hạnh phúc.
Sống vui vẻ với gia đình, ông Minh Tuệ nói.
Mặc dù đã từng có thời gian ở chùa.
Nhưng ông Minh Tuệ cho hay.
Bản thân ông hiện nay không tu tập.
Và cũng không nhận sự bất cứ của ngôi chùa nào.
Cơ sở tu viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Con không liên quan đến chính trị, đảng phái hay tôn giáo nào cả.
Nên những văn bản liên quan tới con cũng không cần biết.
Việc con là tu tập, đi theo lời Phật dạy.
Không sát sanh, không trộm cắp, không dâm dục.
Không nói láo, không uống rượu bia.
Ăn chay ngay một bữa trước 12 giờ.
Không nghe ca hát, xem phim, không cất giữ tiền bạc.
Con không nhận tiền bạc của bất kỳ ai qua hình thức nào.
Buổi chiều con không nhận thức ăn, chỉ uống chai nước suối.
Nếu họ không có cho nước suối thì thôi, ông Minh Tuệ cho hay.
Về việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam ra văn bản khẳng định.
Ông Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Ông Minh Tuệ nói không liên quan đến văn bản trên.
Từ trước đến nay, ông chưa từng nhận mình là tu sĩ.
Và bản thân ông cũng cảm thấy chưa đủ xứng đáng để làm tu sĩ.
Bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới như đó.